Thưa quý vị, tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, sau 10 tháng tạm đóng cửa thi công thì sáng nay, toàn tuyến đèo Prenn mới mở rộng đã chính thức được thông xe.
Trước khi được nâng cấp, đèo Pren gây khó không ít với người tham gia giao thông với địa hình đồi núi cao và nhiều khúc cua nguy hiểm.
Tuy nhiên, sau khi nâng cấp và mở rộng, cung đèo đã rộng hơn với mặt đường lên đến 14,5 m và 4 làn xe.
Ngoài ra thì trên tuyến đường còn được xây dựng các điểm dừng xe và vịnh để vãn cảnh, tạo điều kiện thuận lợi cho du khách tham quan.
Để đảm bảo an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên tuần tra, kiểm tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường đèo Pren để kịp thời điều tiết, hướng dẫn, phân luồng giao thông phù hợp với tình hình thực.